Xây dựng nền hành chính vì dân, tạo động lực thúc đẩy thành phố phát triển. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội thảo quốc tế phát triển dịch vụ và định hướng quy hoạch phát triển hạ tầng dịch vụ của thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2020.
Tại hội thảo, các đại biểu tập trung thảo luận ba vấn đề chính, đó là thực trạng phát triển ngành dịch vụ của thành phố và hiện trạng quy hoạch hạ tầng cho sự phát triển dịch vụ giai đoạn.
Sự chuẩn bị và sẵn sàng của hạ tầng cho các loại hình dịch vụ chủ yếu của thành phố và dự báo khả năng phát triển của dịch vụ giai đoạn.

Đến tay người dùng cuối. Các doanh nghiệp ở Việt Nam cũng phát triển theo góc độ là tự phát là chính. Đa phần thì như anh cũng biết đó, cái số lượng SME ở Việt Nam rất là lớn, trên 90%, nó thiếu cái sự liên kết, dẫn đến cái việc các cái doanh nghiệp ở Việt Nam rất là khó cạnh tranh.
Là một cái dự án họ có thể họ cần đến cả trăm, cả cả nghìn người, nhưng với một cái doanh nghiệp nhỏ chỉ đâu đó đáp ứng được khoảng vài chục đến vài trăm người là cao.
Nhưng muốn tập hợp hơn 10 doanh nghiệp thì có thể là mình làm được những dự án lớn mang tầm vóc.
Giờ tôi đang tham gia vô một hội GIS. Chúng tôi có 15 thành viên.
Và hiện giờ chúng tôi có những thành viên trong hội của chúng tôi.
Thì có rất nhiều cái năng lực về cái kỹ thuật khác nhau.
Ví dụ như chúng tôi có một team chuyên về bảo mật, có công ty chuyên về vấn đề các giải pháp về hàng không.
Lotus App chúng tôi cũng tham gia vào mảng chúng tôi mạnh nhất, đó là mảng blockchain.
Rồi nhờ vào rất nhiều cái profile như vậy mà chúng tôi có thể dễ dàng tìm được những khách hàng.
Và chúng tôi dễ dàng giải quyết được những bài toán của khách hàng hơn.
Mà không phải là nếu mà đi một mình thì rất là khó mà có thể đạt được cái chuyện đấy.
Với sự phát triển gần như đột biến của ngành công nghệ thông tin.
Thể hiện qua sự xuất hiện nhiều xu hướng công nghệ mới gần như cùng một thời gian.
Nên vấn đề nhân lực cho ngành luôn ở tình trạng đào tạo không kịp sự phát triển.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, vấn đề nhân lực cũng là một bài toán.
Cần lời giải nếu muốn hình thành thêm nhiều doanh nghiệp phần mềm.
Với một nền kinh tế chia sẻ số, những hướng đi như gắn kết doanh nghiệp với nhà trường trong đào tạo.
Chia sẻ nguồn nhân lực qua các hệ sinh thái hay ứng dụng công nghệ điện toán đám mây, v.v.
Có thể sẽ tìm ra lời giải cho bài toán khó này.
Khi làm việc với khách hàng đối tác nước ngoài hay là trong nước.
Bây giờ là bắt đầu họ sẽ kiểm tra kỹ năng, yêu cầu chúng ta đấu thầu.
Yêu cầu chúng ta phải qua cái vòng phỏng vấn cho khách hàng biết được.
Kỹ năng của những kỹ sư của chúng ta là như thế nào.
Đạt chất lượng hay không.
Khi nguồn nhân lực đã đạt chất lượng rồi, đảm bảo được tốt rồi, chạy dự án rồi.
Thì bắt đầu những nguồn nhân lực đó nó chuyển qua một cái vị thế khác.
Là họ bắt đầu di chuyển ra nước ngoài làm việc, đi on-site.
Thì cơ hội của chúng ta lúc đó sẽ được mở rộng.
Nhưng mà cũng là giống như con dao hai lưỡi là họ sẽ đi luôn.
Và đòi hỏi là chúng ta phải bổ sung đội ngũ kế thừa.
Hiện nay nó đang có một xu thế hình thành kết nối doanh nghiệp nhà trường.
Chẳng hạn các doanh nghiệp họ sẽ thiết lập những cái trung tâm.
Nghiên cứu.
Và những cái giải pháp cụ thể trong nhà trường.
Để sinh viên có nơi thực hành và nghiên cứu những cái giải pháp sẽ ứng dụng thực tiễn.
Nhà trường kết nối và phía hội doanh nghiệp chúng tôi hỗ trợ.
Để các doanh nghiệp đặt hàng cho chính nhà trường nghiên cứu những bài toán thực tiễn.
Thưa quý vị và các bạn, sự phát triển của công nghệ thông tin.
nhất là internet vạn vật iot đã tạo ra nhiều sản phẩm công nghệ mới

thông minh và ai cũng có thể tạo ra những sản phẩm công nghệ mới
thông minh và ai cũng có thể tạo ra những sản phẩm công nghệ mới
Và an toàn hơn trong cuộc sống.
Nắm bắt được điều này, nhiều doanh nghiệp đã mạnh dạn đầu tư vào các sản phẩm.
Mà nội dung sử dụng thì cũ nhưng chất lượng công nghệ lại hoàn toàn mới.
Câu chuyện của một đơn vị đã đầu tư, giới thiệu và triển khai lắp đặt hệ thống.
Pin mặt trời công nghệ mới có thể hạn chế cháy nổ.
Hay khắc phục được hiện tượng giảm công suất khi bị che.
Sau đây là một ví dụ.
Ngày nay trên thế giới, xu hướng sản xuất và sử dụng năng lượng sạch.
Từ mặt trời, gió hay sóng biển.
Đã trở nên phổ biến.
Với một tấm pin mặt trời thiết kế 1 kW.
Thì một giờ chúng ta sẽ thu được từ 4 đến 5 kW điện năng.
Đó là một nguồn năng lượng sạch to lớn.
Nhất là với ưu thế khí hậu có nhiều ngày nắng như ở nước ta.
Đặc biệt, hiện nay chúng ta đã có công nghệ phát lên lưới điện song song.
Nghĩa là điện năng dư thừa sau khi dùng cho sinh hoạt hoặc sản xuất.
Sẽ được phát lên lưới điện và được tập đoàn điện lực mua lại.
Bây giờ nó có công nghệ rất là hay.
Có nghĩa là điện mặt trời hòa lưới trực tiếp.
Có nghĩa là điện mặt trời ra đó là đấu song song với điện lưới luôn.
Và khi có nắng là có điện và nó sẽ ưu tiên.
Nó dùng cho cái thiết bị điện trong nhà tức gọi là phụ tải đó.
Nếu chúng ta là những cái xưởng sản xuất thì nó sẽ chảy vô cái xưởng sản xuất.
Thiếu thì lấy điện lưới bù.
Và nếu thừa đó thì đẩy ngược ra lưới.
Chúng ta biết là cái quyết định 11 của Thủ tướng á.
Đã ra một cái chính sách rất là tốt để phát triển ngành này.
Nghĩa là cái điện thừa đó đó, điện mà phát ngược ra cho EVN đó.
Thì EVN sẽ thu gom hết với giá là.